Chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi bản tin Kinh tế và Tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân. Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay, thứ tư ngày 19 tháng 1. Sau đây chúng tôi xin gửi tới quý vị nội dung chi tiết. Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh vừa phát đi thông báo chính thức về
Thông tin trên các trang mạng xã hội đã lan truyền một tin đồn về việc ông Lê Hải Trà, Tổng giám đốc Sở giao dịch chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh đã bị cơ quan công an bắt ngày 18 tháng 1 năm 2022. Sở giao dịch chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định đây là thông tin bịa đặt.
Thông tin trên đã gây xôn xao dư luận, ảnh hưởng đến tâm lý công chúng đầu tư.
Và ảnh hưởng đến uy tín của Sở giao dịch chứng khoán tp hcm.
Thông báo của Sở giao dịch chứng khoán tp hcm cũng đề nghị các thành viên thị trường.
Phối hợp hỗ trợ, khuyến cáo các nhà đầu tư bình tĩnh, sàng lọc thông tin trước khi tiếp nhận.
Và phát tán trên các trang mạng xã hội. Vâng, thưa quý vị.
Tham ô tiền hỗ trợ hộ nghèo.
Hai cán bộ xã Xuân Nội, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng là Bế Văn Quỳnh.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã và Lã Thị Viễn, nguyên kế toán Ủy ban nhân dân xã.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án tham ô tài sản.
Cụ thể năm 2016, Ủy ban nhân dân xã Xuân Nội được phê duyệt dự án cấp giống vịt siêu nạc.
Cho 19 hộ dân xóm Mán Đâu, mỗi hộ được 68 con, nhưng thực tế mỗi hộ chỉ được nhận 50 con.
Năm 2018, thực hiện dự án cấp cây giống và phân bón cho 177 hộ dân.
Hai bị cáo Bế Văn Quỳnh và Lã Thị Viễn đã không mua phân bón để cấp cho 35 hộ dân.
Không tổ chức tập huấn kỹ thuật cho nhân dân.
Năm 2019, hai bị cáo tiếp tục lập chứng từ khống để chiếm đoạt tiền của dự án.
Tổng số tiền hai bị cáo lập chứng từ khống để chiếm đoạt các năm là hơn 25 triệu đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Bế Văn Quỳnh và Lã Thị Viễn mỗi bị cáo 5 năm tù giam về tội tham ô tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra xử lý đối tượng Lê Thị Mỹ Dung, sinh năm 1971.
Và Nguyễn Trọng Thắng sinh năm 1990 đều trú ở huyện Iek, tỉnh Đắk Lắc.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tính đến thời điểm bị bắt, hai đối tượng này đã cho khoảng 40 người vay tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Với lãi suất từ 120% đến 460% một năm.
Dung và Thắng nhắm đến những người gặp khó khăn trong mùa dịch.
Và những người có nhu cầu vay nóng hoặc vay không có tài sản thế chấp.
Quá trình khám xét địa điểm các đối tượng này hoạt động tín dụng đen.
Cơ quan công an đã thu giữ nhiều giấy tờ, sổ sách, tăng vật chứng liên quan đến việc cho vay lãi nặng.
Để tiếp tục điều tra và xử lý.
Thời điểm cuối năm khi mà nhu cầu về tiền vốn, tiền chi tiêu của người dân tăng cao.
Các đối tượng hoạt động tín dụng đen sẽ triệt để lợi dụng, tung các chiêu dụ dỗ người dân sập bẫy.
Và tại Quảng Bình thì thời gian qua.
Lực lượng công an đã liên tục triệt phá những đường dây tín dụng đen, lãi suất cho vay lên đến hàng trăm phần trăm một năm.
Gần đây nhất, ngày 12 tháng 1, hai đối tượng đã bị lực lượng công an tỉnh Quảng Bình tạm giữ.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng.
Quá trình đấu tranh đã làm rõ đường dây này cho vay lãi nặng.
Có 8 đối tượng liên quan trong và ngoài tỉnh.
Từ năm 2018 đến nay, các đối tượng đã thực hiện hơn 500 lượt cho vay.
Tại thành phố Đồng Hới, Bố Trạch, Quảng Trạch và thị xã Ba Đồn.
Tổng số tiền giao dịch 5 tỷ đồng với mức lãi suất cắt cổ.
Lãi suất của các đối tượng cho vay thì dao động từ 120% trên năm đến 700% trên năm.
Khi mà người vay mà không có khả năng trả lãi và trả gốc.
Thì các đối tượng dùng nhiều thủ đoạn đe dọa, khủng bố tinh thần để nhằm mục đích thu lãi và thu tiền gốc.
Năm 2021 tại Quảng Bình, lực lượng chức năng đã khởi tố 11 vụ với 21 bị can.
Liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng.
Tình hình tội phạm tín dụng đen cơ bản được kiểm soát.
Tuy nhiên cận Tết, nhu cầu tiêu dùng của người dân tăng lên.
Trong khi đó, tác động của dịch bệnh, kinh tế khó khăn.
Các đối tượng cho vay tín dụng đen lợi dụng tình hình quay trở lại hoạt động.
Ngoài việc phát tán rải tờ rơi, các đối tượng chuyển hướng sử dụng công nghệ thông tin.
Mạng xã hội để tiếp cận người đi vay.
Chủ yếu là vay tín chấp.
Một số đối tượng là hoạt động cho vay qua mạng internet.
Sử dụng các hình ảnh clip, các hình ảnh nhạy cảm của chị em phụ nữ để là khống chế đòi nợ.
Từ việc đòi nợ và việc bị đòi nợ.
Nguyên nhân từ hoạt động tín dụng đen và giao dịch vay mượn thông thường.
Rất dễ phát sinh các hành vi phạm tội như cưỡng đoạt tài sản.
Hủy hoại tài sản, cố ý gây thương tích.
Hiện nay thì có cái hướng dẫn 105 của Tòa án nhân tối cao.
Về việc là xử lý đối với hành.

Pháp lý để xử lý nó dễ hơn.
Trước đây thì có cái tăng số là quy định là thu lợi bất chính trên 30 triệu.
Thì mới xử lý hình sự.
Bây giờ thì cái hướng dẫn 105 này nó có hướng dẫn cụ thể hơn.
Là những lần cho vay nặng lãi chưa đủ thì tăng số thu lời bất chính 30 triệu.
Mà cho vay nhiều lần cộng lại mà trên 30 triệu.
Thì vẫn xử lý theo quy định của pháp luật.
Cùng với nỗ lực của lực lượng chức năng trong việc điều tra xử lý nghiêm các đối tượng.
Cho vay lãi nặng, mỗi người dân cần phải nâng cao cảnh giác.
Điều chỉnh kế hoạch tài chính thích hợp.
Nếu có nhu cầu vay tiền thì tìm đến ngân hàng hay các tổ chức tài chính.
Được phép hoạt động của nhà nước, tránh vướng vào bẫy của tín dụng đen.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa phối hợp.
Cùng các đơn vị chức năng kiểm tra phát hiện một hộ dân.
Trên khu vực biên.
Giới tàng trữ số lượng lớn xe mô tô đã qua sử dụng, không rõ nguồn gốc.
Tiến hành kiểm tra hành chính nhà ông Nguyễn Văn Đừng sinh năm 1967.
trú tại thị trấn Long Bình, huyện An Phú, phát hiện trong nhà có 21 chiếc xe mô tô.
Đã qua sử dụng cùng nhiều phụ tùng xe mô tô đã được tháo rời.
Kiểm tra mở rộng quanh nhà ông Đừng, lực lượng tiếp tục phát hiện.
Và thu giữ thêm 14 chiếc xe mô tô đã qua sử dụng.
Số xe mô tô trên được ông Đừng thu mua từ nhiều nơi.
Nhiều chủ khác nhau để bán lại kiếm lời.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua các tin tức kinh tế trong 24 giờ qua.
Theo đúng yêu cầu của quyết định 192020 của Thủ tướng Chính phủ. Theo đó, mỗi trạm chỉ duy trì tối đa một làn thu phí hỗn hợp trên mỗi chiều lưu thông. Bên cạnh đó, tuyên truyền yêu cầu chủ phương tiện trên địa bàn phải dán thẻ thu phí điện tử không dừng, bảo đảm đến tháng 6 năm 2022 đạt tối thiểu 90% phương tiện được dán thẻ. Theo báo cáo từ các doanh nghiệp của 60 tỉnh, thành phố.
Mức thưởng Tết âm lịch năm 2022 bình quân sụt giảm từ 2 đến 10% so với năm 2021 và 2022.
Cụ thể, doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài có mức thưởng bình quân cao nhất với 6,66 triệu đồng một người.
Doanh nghiệp dân doanh có mức thưởng bình quân là 5,92 triệu đồng một người.
Công ty cổ phần Thanh toán Quốc gia Việt Nam Nabas vừa cho biết sẽ tiếp tục giảm phí dịch vụ chuyển tiền.
Nhanh Napas 247 cho toàn bộ tổ chức thành viên.
Cụ thể, NAPAS tiếp tục thực hiện miễn phí 100% phí trên thanh toán qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Miễn phí xử lý các giao dịch chuyển mạch qua hệ thống ATM, POS.
Miễn phí 100% các giao dịch chuyển tiền nhanh Napas 247 với giá trị dưới 500.000 đồng.
Và các giao dịch chuyển tiền bằng mã Việt QR.
Mở cửa phiên sáng nay ngày 19 tháng 1, dù giá vàng thế giới giảm.
Nhưng thương hiệu vàng SJC tại các doanh nghiệp lại.
Không có nhiều biến động.
Cụ thể, giá vàng SJC mua vào bán ra ở mức 61,1 đến 61,72 triệu đồng một lượng.
Trong khi đó, giá vàng dòng Thăng Long niêm yết từ 52,68 đến 53,33 triệu đồng một lượng.
Mua vào bán ra tăng 40.000 đồng so với chốt phiên trước.
Quý vị thân mến, được biết đến là sản phẩm bồi bổ sức khỏe rất tốt.
Yến xào được bán với giá cao ngất ngưởng.
Tuy nhiên thì ngay chính người trong nghề.
Thừa nhận thị trường yến xào hiện đang loạn từ nguồn gốc xuất xứ.
Chất lượng cho đến giá cả.
Để tránh mua phải hàng giả và hàng kém chất lượng.
Người tiêu dùng phải hết sức thận trọng.
Lợi dụng tâm lý người tiêu dùng.
Thị trường yến xào được bày bán rầm rộ trên chợ mạng.
Chợ dân sinh, cửa hàng với nhiều mức giá và công dụng thần kỳ cho mọi đối tượng.
Nhất là trong thời kỳ dịch bệnh như hiện nay.
Yến xào lại càng được ưa chuộng bởi nhiều người tin rằng.
Sử dụng yến xào có thể nâng cao sức đề kháng cho F0.
Điều đáng nói, đây là thực phẩm tự nhiên nhưng được quảng cáo gây hiểu lầm.
Có tác dụng chữa bệnh cụ thể như giảm sự phát triển tế bào ung thư.
Cái việc phòng chống ung thư có thể là có những cái sản phẩm.
Có những thảo dược mà nó trực tiếp ức chế.
Nó tiêu diệt tế bào ung thư thì không có.
Nhưng nó lại có khả năng là gì?
Tăng cường cái khả năng miễn dịch.
Để tìm hiểu về thị trường yến xào.
Chúng tôi đến phố Lãn Ông, quận Hoàn Kiếm.
Được biết đến là chợ thuốc đông y lớn nhất Hà Nội.
Tại đây, yến xào có thể đặt mua ở bất kỳ cửa hàng nào.
Với mọi mức giá khác nhau.
Chẳng may mà em không mua thì lại Không mua thì thôi. Em ơi thôi thôi không phải mở.
Cái nào cũng 3 triệu.
Là 3 triệu muốn lấy cái nào thì lấy. Sao không có yến huyết như bên kia? Yến huyết 5 triệu. Cái này là huyết, thế còn có cả Với cửa hàng này.
ba triệu à
ba triệu đấy là ba triệu muốn lấy cái nào thì lấy
Trắng bao nhiêu? Cũng thế. Huyết thì khác gì? Huyết với cả trắng.
Hai cái bằng tiền nhau.

Còn với cửa hàng này thì mức giá của yến huyết lại cao.
Đỏ đỏ này.
Gọi là hồng yến ạ. Hồng yến. Cái đấy là huyết yến rồi. Huyết yến thảo.
Nó là bao nhiêu tiền? 22 triệu rồi. 22 triệu á? Nó khác gì với cái này không? Cái huyết.

nó khác gì với cái này không

với cả nó thêm là về thành trong người cao rồi
Phổi với cả bị phổi mới dùng ạ.
Chứ còn không dùng miếng chắn thì cũng được rồi.
Theo các chuyên gia, yến huyết có sản lượng ít.
Thường có ở những nơi treo leo hiểm trở, khai thác rất khó khăn.
Với công nghệ làm giả tinh vi như hiện nay.
Chỉ sau 1 đến 2 tuần.
Sẽ có những tổ yến huyết được bày bán với giá thành gấp nhiều lần. Nó trộn những cái thành phần như là bột miến, mì, sợi, thế rồi là hoặc là nước đường. Đấy, và hoặc là trong nước đường như thế có thể là những cái đường mà không được phép sử dụng trong.
Vâng, lợi dụng đặc tính quý hiếm của yến xào.
trên thị trường
Thị trường đang tồn tại một số lượng không nhỏ hàng giả.
Kém chất lượng, có nguồn gốc mập mờ.
Được bán với giá thành rất cao.
Gắn cho nhiều công dụng.
Hướng tới những người có nhu cầu bồi bổ sức khỏe.
Thu nhập cao hoặc sử dụng làm quà biếu.
Và trong phần tiếp theo của phóng sự.
Chúng tôi xin gửi tới quý vị một số thông tin.
Để có thể phân biệt được đâu là yến thật.
Đâu là yến giả.
Theo các chuyên gia.
Yến thật thường khá thô và sơ.
Độ dài sợi không đều.
Nếu cầm tổ yến thật trước ánh sáng mặt trời.
Sẽ thấy ánh sáng xuyên và sợi yến có màu đục.
Khi được ngâm trong nước.
Thì nước ngâm và sợi yến không bị đổi màu.
Nở to, dai.
Có mùi tanh đặc trưng và mùi mốc của tổ yến.
Như thế này nó sẽ nhiều sợi. Thì mọi người có thể dùng cái tổ yến này ngâm vô một cái tô nước, cái thố nước.
ngâm như một cái tô nước

Ngâm khoảng 1-2 tiếng đi.
Xong lấy cái nước đó đun sôi lại.
Nếu mà cái lớp đáy dưới nước.
Nó có lắng đường, nó bị kẹo rồi, nó bị khét.
Yến nó có đường.
Mình như thế này.
Xỉ nó sợi ngắn ngắn.
Sợi nó dài dài rồi nó ngắn ngắn.
Nó không đều nhau, sợi nó trong.
Sợi yến nó rất là mỏng nha.
Nó trong như thế này. Đó.
Thì đó là sợi yến thiệt sợi mà yến của Việt Nam.
Thì nó sẽ có độ dai giòn nhất định.
Nó dai dai, có mùi tanh đặc trưng.
Hiện có nhiều cơ sở công ty đánh lừa người tiêu dùng.
Bằng cách tư vấn quy trình trưng yến.
Thông thường, người dùng sẽ chưng tổ yến chín.
Sau đó mới cho đường phèn.
Tuy nhiên, các cơ sở sử dụng.
Yến không đảm bảo sẽ tư vấn người dùng.
Cho đường phèn khi mới bắt đầu chưng.
Để sợi yến kém chất lượng không tan.
Hoặc lượng ít. Yến Thải Malai Giang Hương đó, người ta lựa chọn là.
Giữa một thị trường nhiều đơn vị.
Cung cấp yến xào cùng nhiều hình thức.
Làm giả tinh vi như hiện nay, người tiêu dùng.
Cần lựa chọn các thương hiệu uy tín.
Có địa chỉ rõ ràng, sản phẩm được cấp.
Giấy chứng nhận tiêu chuẩn của Cục An toàn.
Vệ sinh thực phẩm, Bộ Y tế để tránh.
Tiền mất tật mang.
Du lịch và hàng không là hai ngành.
Có mối quan hệ gắn bó mật thiết.
Khi mà đa phần khách du lịch.
Đặc biệt là khách du lịch quốc tế.
Lựa chọn đường hàng không để đi du lịch.
Bởi vậy thì để đẩy mạnh khôi phục.
Hoạt động của ngành du lịch trong thời gian tới.
Thành phố Đà Nẵng đã triển khai chương trình.
Hợp tác du lịch hàng không, xúc tiến đường bay đến Đà Nẵng.
trong năm hai nghìn hai mươi
Khi ngành du lịch chưa chịu tác động.
Bởi dịch bệnh Covid 19.
Đà Nẵng dẫn đầu cả nước về lượng khách du lịch quốc tế.
Riêng hãng hàng không quốc gia Vietnam Airlines.
Phục vụ hơn 700.000 lượt khách.
Đến đi Đà Nẵng mỗi năm.
Hiện tại, song song với việc triển khai.
Các đường bay nội địa.
Các hãng hàng không cũng đang có kế hoạch.
Mở lại các đường bay quốc tế tới Việt Nam.
Cũng như Đà Nẵng.
Yếu tố quan trọng để khôi phục hoạt động du lịch.
Trong thời gian tới.
Trước mắt thì là Vietnam Airlines cũng đã có các cái kế hoạch.
Mở lại đường bay.
Đi Mỹ, Nhật.
Cũng như là từ Phnom Penh về Việt Nam.
Và tiếp đó thì theo lộ trình thôi.
Thì sẽ là các nước như là.
Tại chương trình hợp tác du lịch.
Hàng không xúc tiến đường bay đến Đà Nẵng.
Vừa được diễn ra, thành phố Đà Nẵng.
Đã cung cấp đến đối tác chính sách hỗ trợ hàng không.
Hiện hành, sự sẵn sàng.
Trong việc cung ứng dịch vụ của các điểm đến.
Đặc biệt, Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng.
Và công ty cổ phần thương mại Duy Anh.
Đã triển khai ký kết biên bản ghi nhớ.
Hợp tác trong tổ chức sự kiện diễn đàn.
Phát triển đường bay châu Á.
Dự kiến diễn ra trong tháng 6.
Thu hút hơn 500 đại biểu.
Từ 110 hãng hàng không.
Đơn vị lữ hành.
Và hơn 1.000 cuộc họp.
Đây là một trong những cái bước đà.
Rất là quan trọng.
Trong cái việc quảng bá hình ảnh.
Thân thiện, mến khách của thành phố.
Thông qua đó thì thành phố Đà Nẵng.
Cũng rất là mong muốn được.
Với lại bạn bè quốc tế.
Đặc biệt là các hãng hàng không quốc tế.
Về việc thành phố Đà Nẵng.
Luôn sẵn sàng để mà chào đón.
Các hãng hàng không cũng như là du khách quốc tế.
Bay trực tiếp.
Tới sân bay quốc tế của thành phố Đà Nẵng.
Từ các sân bay quốc tế.
Từ các trung tâm thương mại tài chính quốc tế.
Đà Nẵng kỳ vọng các hoạt động hợp tác du lịch, hàng không.
Nhất là sự kiện diễn đàn.
Phát triển đường bay châu Á.
Sẽ đóng góp đáng kể vào sự phục hồi du lịch.
Cũng như phát triển kinh tế xã hội.
Của thành phố trong thời gian tới.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin.
Kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai.